Ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã đi vào lịch sử của dân tộc Việt Nam và thế giới với chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Đó là thắng lợi vĩ đại của nhân dân ta và cũng là thắng lợi.
Chung của tất cả các dân tộc bị áp bức trên thế giới, tạo ra bước ngoặt lịch sử, làm thay đổi cục.
Diện chiến tranh, kết thúc 9 năm trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp, buộc thực dân Pháp phải.
Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương. Kỷ niệm 65 năm chiến.
Thắng Điện Biên Phủ, tối qua ngày 6 tháng 5, tại nghĩa trang liệt sĩ A1, phường Mường Thanh, thành phố.
Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, tỉnh đoàn Điện Biên đã tổ chức dâng hương, thắp nến tri ân các anh.
Hùng liệt sĩ nhân kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, 110 năm thành lập tỉnh và 70 năm thành.
Lập Đảng bộ tỉnh. Tại buổi lễ, 500 đoàn viên thanh niên.
Đại diện cho hơn 162.000 đoàn viên thanh niên các dân tộc trong tỉnh, cùng đại diện lãnh đạo các sở.
Ngành, đoàn thể, đơn vị trên địa bàn đã đặt vòng hoa ở đài tưởng niệm, thắp nến và dâng hương lên.
Các phần mộ liệt sĩ tại nghĩa trang, tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ. Trước anh linh các.
Anh hùng liệt sĩ, tuổi trẻ các dân tộc tỉnh Điện Biên nguyện cùng đoàn kết phát huy truyền thống.
Điện Biên Phủ anh hùng, bất khuất của thế hệ cha anh, nguyện ra sức thi đua học tập, rèn luyện.
Lao động sản xuất, công hiến trí tuệ, sức trẻ, tích cực xây dựng giá trị hình mẫu thanh niên Việt Nam.
Thời kỳ mới, hăng hái tham gia các phong trào thi đua yêu nước, xung kích tình nguyện, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.